Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, để đưa nghị quyết Trung ương 7 về công tác cán bộ đi nhanh vào cuộc sống và đạt hiệu quả cao.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương vừa có bài viết.
Quán triệt sâu sắc các quan điểm chỉ đạo của Đảng về xây dựng đội ngũ cán bộ và đổi mới công tác cán bộ.
Đáp ứng yêu cầu phát triển thời kỳ mới của Hội nghị Trung ương 7 khóa 12.
Sau đây truyền hình Nhân dân trân trọng giới thiệu một số nội dung cơ bản của bài viết. Theo đồng chí Phạm Minh Chính, trong cấu trúc của nghị quyết về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ. Mỗi nội dung có vai trò vị trí riêng của nó. Trong đó các quan điểm, nguyên tắc có giá trị chỉ đạo bao trùm, bởi nó vừa phản ánh trình độ lý luận hóa thực tiễn, vừa là căn cứ xây dựng các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp giải quyết các
Trong thực tiễn, đặc biệt đối với những vấn đề mới và khó, đụng chạm đến các mối quan hệ phức tạp.
Do đó, quán triệt sâu sắc toàn diện các quan điểm của nghị quyết là vấn đề cần được quan tâm trước hết.
Để việc triển khai nghị quyết đi vào cuộc sống một cách hiệu quả.
Thứ nhất, cán bộ là nhân tố quyết định sự thành bại của cách mạng.
Công tác cán bộ là khâu then chốt của công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Xây dựng đội ngũ cán bộ.
Nhất là cán bộ cấp chiến lược là nhiệm vụ quan trọng hàng đầu, là công việc hệ trọng của Đảng.
Phải tiến hành thường xuyên, thận trọng, khoa học, chặt chẽ và hiệu quả.
Đầu tư xây dựng đội ngũ cán bộ là đầu tư cho phát triển lâu dài, bền vững.
Một điểm mới được xác định trong nghị quyết là việc đặt việc xây dựng đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Trở thành một trọng tâm trong công tác cán bộ, là vấn đề hệ trọng của Đảng.
Quyết định đến sự thành bại của sự nghiệp cách mạng, sự tồn vong của chế độ.
Do đó, việc xác định xây dựng cán bộ cấp chiến lược và người đứng đầu cấp ủy, tổ chức đảng các cấp.
Là trọng tâm sẽ tạo chuyển biến mới về nhận thức, đẩy lùi căn bệnh bình quân chủ nghĩa.
Dàn hàng ngang cùng tiến trong xây dựng cán bộ tồn tại bấy lâu nay.
Tập trung nguồn lực ưu tiên đầu tư, tạo đột phá mới cho xây dựng đội ngũ cán bộ.
Theo tư duy hệ thống và thực tiễn.
Thứ hai, thực hiện nghiêm nhất quán Đảng thống nhất lãnh đạo trực tiếp toàn diện công tác cán bộ.
Và quản lý đội ngũ cán bộ trong hệ thống chính trị, chuẩn hóa, siết chặt kỷ luật, kỷ cương.
Đi đôi với xây dựng thể chế, tạo môi trường, điều kiện để thúc đẩy đổi mới, phát huy sáng tạo.
Và bảo vệ cán bộ dám nghĩ, dám làm, dám đột phá vì lợi ích chung.
Phân công phân cấp gắn với giao quyền, ràng buộc trách nhiệm, đồng thời tăng cường kiểm tra.
Giám sát, kiểm soát quyền lực và xử lý nghiêm minh sai phạm.
Điểm mới nổi bật ở quan điểm trên đây được đề cập xuyên suốt.
Trong toàn bộ nghị quyết lần này chính là nhận diện và xác định cách thức giải quyết.
Hai mối quan hệ giữa chuẩn hóa, siết chặt kỷ luật, kỷ cương với xây dựng thể chế.
Tạo môi trường, điều kiện cho thúc đẩy đổi mới, phát huy sáng tạo của cán bộ.
Và giữa phân cấp, phân quyền gắn với trách nhiệm, giám sát, ràng buộc quyền hạn.
Với trách nhiệm, kiểm soát quyền lực, xử lý nghiêm sai phạm.
Giải quyết tốt hai mối quan hệ này sẽ tạo đột phá vào những mắt xích trọng yếu.
Đang nuôi dưỡng chủ nghĩa trung bình, trì trệ, bảo thủ, tình trạng vô trách nhiệm.
Thiếu kỷ luật, kỷ cương, không xác định rõ trách nhiệm, triệt tiêu các đổi mới.
Sáng tạo, làm thui chột ý chí và năng lực của những con người dám nghĩ.
Dám làm, tạo kẽ hở cho lộng quyền, tha hóa quyền lực.
Thứ ba, tôn trọng và hành động theo quy luật khách quan.
Thường xuyên đổi mới công tác cán bộ phù hợp với tình hình thực tiễn.
Xây dựng đội ngũ cán bộ phải xuất phát từ yêu cầu.
Nhiệm vụ của thời kỳ mới thông qua hoạt động thực tiễn và phong trào cách mạng của nhân dân.
Đặt trong tổng thể của công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng gắn với đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Kiện toàn tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Và nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực, nhất là nhân lực chất lượng cao, thu hút và trọng dụng nhân tài.
Tôn trọng quy luật khách quan đòi hỏi công tác cán bộ phải xuất phát từ thực tiễn.
Và quay trở lại thực tiễn làm cơ sở, căn cứ để hoàn thiện lý luận, quan điểm về công tác cán bộ.
Cảnh giác và phòng ngừa với các biểu hiện chủ quan, duy ý chí và chủ nghĩa quan liêu hay giáo điều trong công tác cán bộ.
Thứ tư, quán triệt nguyên tắc về quan hệ giữa đường lối chính trị và đường lối cán bộ.
Quan điểm giai cấp và chính sách đại đoàn kết rộng rãi trong công tác cán bộ.
Xử lý hài hòa, hợp lý mối quan hệ giữa tiêu chuẩn và cơ cấu, trong đó tiêu chuẩn là chính.
Xây và chống, trong đó xây là nhiệm vụ chiến lược, cơ bản, lâu dài.
Trống là nhiệm vụ quan trọng, thường xuyên giữa đức và tài, trong đó đức là gốc.
Giữa tính phổ biến và đặc thù, giữa kế thừa, đổi mới và ổn định phát triển.
Giữa thẩm quyền trách nhiệm cá nhân và tập thể.
Khi xử lý các mối quan hệ lớn như giữa tiêu chuẩn và cơ cấu, xây và chống, đức và tài.
Quan điểm nêu trên đã định vị được vai trò, tính chất của từng yếu tố trong từng cặp quan hệ.
Nhất là khi thao tác cụ thể như một biện pháp kỹ thuật trong công tác cán bộ.
Trong giải quyết mối quan hệ giữa cơ cấu và tiêu chuẩn, phải xem xét tiêu chuẩn là chính.
Quan điểm này tạo cơ sở cho nhận thức và xử lý nhiều bất cập trước đây vì nặng về cơ cấu mà xem nhẹ tiêu chuẩn.
Dẫn tới chất lượng cán bộ không bảo đảm, đặt cơ sở cho đào tạo, bồi dưỡng cán bộ đáp ứng yêu cầu chuẩn hóa.
Cho các vị trí lãnh đạo, quản lý, đặc biệt với cán bộ nữ, cán bộ dân tộc thiểu số.
Trong giải quyết mối quan hệ giữa đức và tài thì đức là gốc, mà đã là gốc thì phải được quan tâm chăm lo đặc biệt.
Nhằm bảo đảm sự vững chắc, bởi nếu nền móng không vững thì mọi cái sẽ lung lay.
Nói cách khác, Đức bảo đảm cho tài được sử dụng đúng đắn.
Thứ năm, xây dựng đội ngũ cán bộ là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Trực tiếp là cấp ủy, tổ chức đảng mà trước hết là người đứng đầu.

Trong đó cơ quan tổ chức cán bộ là nòng cốt, phát huy mạnh mẽ vai trò của nhà nước.
Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội và cơ quan truyền thông, báo chí.
Trong công tác cán bộ và xây dựng đội ngũ cán bộ.
Sức mạnh của Đảng là ở sự gắn bó máu thịt với nhân dân.
Thực sự dựa vào nhân dân để xây dựng Đảng, xây dựng đội ngũ cán bộ.
Quan điểm này xác định rõ trách nhiệm của cả hệ thống chính trị.
Và từng chủ thể đối với xây dựng đội ngũ cán bộ và đổi mới công tác cán bộ.
Trật tự vị trí vai trò của từng chủ thể đối với từng khâu, từng mặt của công tác cán bộ.
Đặc biệt, nhấn mạnh việc phải dựa vào nhân dân để xây dựng Đảng.
Xây dựng đội ngũ cán bộ trong nghị quyết lần này là mang ý nghĩa thời sự cấp bách.